Tại Đà Nẵng, nhiều năm qua, nhờ sự hưởng ứng và ủng hộ nhiệt tình của các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp.
Nhiều hộ nghèo đã được xây nhà, nhưng mái ấm tình thương đã phần nào làm vơi đi gánh nặng mưu sinh thường nhật.
Giúp họ yên tâm ổn định cuộc sống và vươn lên thoát nghèo bền vững.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng, tổng số tiền đóng góp của cán bộ công chức.
Người dân và doanh nghiệp trên địa bàn từ năm 2019 đến nay là gần 87 tỷ đồng.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, đã có 147 hộ được hỗ trợ sửa chữa và xây mới nhà ở với tổng kinh phí trên 5 tỷ đồng.
Thành công của việc sử dụng nguồn xã hội hóa trong công tác giảm nghèo ở Đà Nẵng.
Đó là sử dụng nguồn vốn hợp lý và thêm chính sách nhằm bảo đảm người nghèo có nhà ở nhưng phải có sinh kế để ổn định cuộc sống. Đặc biệt cái vốn xã hội hóa là người ta giải quyết được vấn đề cốt lõi của đối với cái hộ nghèo cần thiết. Mà cái điển hình nhất là vấn đề sửa chữa, xây mới nhà ở đối với hộ nghèo. Đây là một cái vấn đề cốt lõi mà trở thành chính sách từ trước đến nay đối với hộ nghèo.
Đà Nẵng đang nỗ lực xây dựng thành phố bốn an, trong đó có an sinh xã hội đang được thành phố tập trung nguồn lực lớn để triển khai.
Bên cạnh đó là sự chung tay góp sức của các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp trên địa bàn đã giúp người nghèo có thêm cơ hội và động lực sớm vượt qua khó khăn.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thành phố.